Cục Quản lý Thị trường tỉnh Ninh Bình đã mở đợt cao điểm nhằm kiểm tra, kiểm soát thị trường hàng hóa dịp cuối năm 2019 và trước, trong, sau Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Qua kiểm tra, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Ninh Bình đã phát hiện và bắt giữ hai xe hàng với chủ yếu là các mặt hàng nhập lậu như nước uống, bánh kẹo, đồ điện tử, thiết bị linh kiện.
Toàn bộ số hàng hóa bị bắt giữ đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh rõ nguồn gốc xuất xứ, tem nhãn không rõ thương hiệu và cơ sở sản xuất.
Chúng tôi thực tế đã triển khai cho các đội kiểm tra tại các cơ sở sản xuất kinh doanh, các bến tàu, bến xe và cảng và các kho tập kết hàng hóa của trong tỉnh.
Từ đầu năm đến nay, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Ninh Bình đã kiểm tra trên 2.420 vụ, xử lý 1.430 vụ với 1.460 hành vi vi phạm, số tiền thu phạt gần 9 tỷ đồng.
Trong những tháng cuối năm, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Ninh Bình tăng cường kiểm tra kiểm soát thị trường.
Trong đó tập trung vào những mặt hàng thiết yếu có nhu cầu tiêu dùng lớn trong dịp Tết Nguyên đán nhằm bảo đảm ổn định thị trường để phục vụ nhu cầu của nhân dân trong dịp Tết.